Để góp phần tháo gỡ khó khăn cho ngành hàng không nói chung và các doanh nghiệp hàng không nói riêng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý kéo dài thời gian áp dụng mức thuế bảo vệ môi trường với nhiên liệu bay ở mức 2.100 đồng một lít.
Đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 trở đi là 3.000 đồng một lít.
Cũng để tháo gỡ khó khăn cho hãng hàng không, ngày 27 tháng 7 năm 2000.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 979 quy định mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay là 2.100 đồng một lít.
Được áp dụng từ ngày 1 tháng 8 năm 2020 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Việc giảm 30% mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay làm giảm số thu thuế từ 360 đến 400 tỷ đồng cho giai đoạn này.